Hoạt động đi thuyền trên sông Giang và thưởng ngoạn phong cảnh vườn quốc gia Pù Mát đang ngày càng thu hút du khách.
Và để bảo đảm an toàn, mới đây huyện Con Cuông, tỉnh Nghệ An đã giao cho cơ quan chức năng kiểm tra.
Chấn chỉnh lại hoạt động của phương tiện thuyền máy, ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Nghệ An về công tác này.
Trước đây, bến đò dọc xã Môn Sơn là bến đò dân sinh, người dân tự đầu tư thuyền máy để phục vụ việc đi lại.
Bến đò hình thành tự phát, do đó việc đăng ký đăng kiểm hoạt động của các xuồng máy chưa có.
Người lái xuồng chưa được tập huấn để cấp chứng chỉ hành nghề.
Tuy nhiên những năm gần đây, khi mà nhu cầu về du thuyền trên sông Giang ngày càng tăng.
Có ngày tới gần 2.000 lượt khách du thuyền sông Giang, quãng đường sông lại nhiều thác gành, nước cạn, đá hộc, đá trơn.
Do đó, việc bảo đảm an toàn tính mạng cho du khách luôn được chú ý.
Trước khi nợ thì để đảm bảo an toàn cho khách du lịch thì trước khi là mình lái thuyền là mình phải kiểm tra thuyền máy móc của mình để có một là có áo phao, áo hết cho để cho khách du lịch để đảm bảo an toàn cho khách.
Để đảm bảo an toàn cho mình phục vụ du lịch thì là mình đi thuyền tối đa là 5 người.
Tùy thuộc vào cái thời tiết và cái nước thì mình để vào để đảm bảo thì thứ nhất là cái lái thuyền là có tín chỉ.
Thứ hai là người ta có kinh nghiệm để đi vào bản. Và thứ ba là mình có người để ngồi mùi, có gậy để chống.
Có gì là người để xử lý tình huống nữa.
Và tất cả các hành khách ngồi trên đó đều phải mang áo phao, kể cả lái thuyền và người ngồi mũi thuyền.
Hiện nay, tại bến đò khu du lịch sinh thái Pha Lài có 32 thuyền máy do người dân tự đầu tư để phục vụ du lịch.
Nay hoạt động có quy củ, nề nếp.
Các thuyền máy đều đã được Ban An toàn giao thông tỉnh Nghệ An cấp giấy phép hoạt động, đăng kiểm, đăng ký.
Người lái xuồng đều được tập huấn lại và cấp chứng chỉ để nâng cao nhận thức trong việc phục vụ khách du lịch.
Tại mỗi cơ sở dịch vụ du lịch đều có bảng quy định hoạt động, bảng niêm yết giá xuồng công khai để khách du lịch an tâm hơn khi du thuyền sông Giang.
Lực lượng công an huyện và chính quyền xã thường xuyên kiểm tra nhắc nhở thuyền chở khách lên đúng số người quy định.
Mặc áo phao khi tham gia giao thông đường thủy, kịp thời đình chỉ phương tiện nào không đủ điều kiện hoạt động.